Với việc chế hạn bàn giao mặt bằng dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Ủy ban nhân dân tỉnh cần chỉ đạo các địa phương giả soát lại nội dung.
Vướng mắc để báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo, giải quyết.
Những nội dung đã giải quyết thấu đáo nhưng người dân vẫn chưa đồng thuận.
Địa phương cần kiên trì tuyên truyền, vận động, không để chậm trễ.
Bởi đây là công trình trọng điểm quốc gia liên quan đến nhiều địa phương.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi lưu ý.
Hoạt động tiếp xúc cử tri đang diễn ra tại các địa phương.
Do đó, các đại biểu cần thông tin về tình hình kinh tế xã hội cho cử tri và nhân dân biết.
Nhất là thông tin những cơ chế, chính sách tỉnh đã ban hành.
Về nội dung liên quan đến công tác cán bộ, các địa phương thông tin đến cử tri và người dân.
Những thông tin chính thống, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Không để các đối tượng lợi dụng xuyên tạc, gây ảnh hưởng đến tổ chức cá nhân.
Bên cạnh đó, các địa phương cần quan tâm đến công tác xây dựng Đảng.
Phát triển đảng viên, nhân sự, nhất là chủ động giả soát tiêu chuẩn, điều kiện của cán bộ địa phương.
Để chuẩn bị cho công tác Đại hội Đảng bộ các cấp, nhiệm kỳ năm 2025 đến 2030.
Ông Đặng Văn Minh, 58 tuổi, cử nhân luật kinh tế, từng là giám đốc Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Sau đó, ông làm Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Bí thư Thành ủy Quảng Ngãi.
Trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Quảng Ngãi từ tháng 9 năm 2020.
Ông làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 8 tháng 3, ông Minh bị bắt để điều tra về tội nhận hối lộ liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn.
Đến ngày 9 tháng 4, Ban Bí thư đã xem xét, thi hành kỷ luật ông Minh.
Cũng theo Ban Bí thư, ông Minh suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm, gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng.
Rất xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Hiện ông Trần Hoàng Tuấn, Phó Chủ tịch Thường trực được giao điều hành Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó ngày 26 tháng 2, ông Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, tạm giam để điều tra tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án, cơ quan công an đã khởi tố 23 bị can và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong đó, Bộ Công an đã bắt 6 cán bộ, nguyên cán bộ lãnh đạo của tỉnh Quảng Ngãi.
Theo đó, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, ông Lê Viết Chữ, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, bị bắt về tội nhận hối lộ.
Những người này nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo, Chủ tịch Phúc Sơn.
Để tạo điều kiện giúp công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn trúng thầu gói thầu thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc.
Liên quan đến dự án này, Bộ Công an cũng bắt ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải. Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Những sai phạm tại dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc đã khiến 6 cán bộ, nguyên cán bộ, lãnh đạo Quảng Ngãi vướng vào vòng lao lý.
Trong đó, có 5 người từng làm việc tại Sở Giao thông Vận tải, chủ đầu tư dự án.
Năm 2012, tỉnh Quảng Ngãi quyết định đầu tư xây dựng đường bờ nam sông Trà Khúc, nay là đường Trường Sa.
Dự án có tổng vốn đầu tư gần 1.000 tỷ đồng.
Theo ghi nhận, tuyến đường dài hơn 8,7 km, nền đường rộng 36 m, mặt đường rộng 22 m.
Tuyến đường chạy dọc sông Trà Khúc qua địa phận phường Nghĩa Chánh và các xã Nghĩa Dõng, Nghĩa Dũng, Nghĩa Hà, Nghĩa Phú của thành phố Quảng Ngãi.
Đường bờ Nam sông Trà Khúc do Sở Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Thời gian thực hiện dự án từ 2012 đến 2017.
Thời điểm đó, đường bờ Nam sông Trà Khúc là dự án có vốn đầu tư khủng do công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn trúng thầu thi công.
Dự án này cũng đánh dấu sự xuất hiện của công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn tại tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng chính dự án này đã khiến 6 cán bộ, nguyên cán bộ, lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi bị Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, vào năm 2015, kết luận của Thanh tra Chính phủ cho thấy dự án này có một số thiếu sót trong quá trình triển khai.
Theo kết luận thanh tra, đường bờ Nam sông Trà Khúc là một trong những dự án thi công trong điều kiện phải tạm ứng vốn ngân sách hoặc chưa cân đối được nguồn vốn.
Dự án này và dự án kẻ bờ nam sông Trà Khúc không có sự đồng bộ về quy hoạch, kế hoạch đầu tư.
Và quy mô phân kỳ đầu tư. Do đó, nhiều hạng mục chồng lên nhau, phải phá bỏ, gây lãng phí hơn 11,3 tỷ đồng.
Dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc do công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn thi công không làm 10 đường công vụ đi qua thành phố Quảng Ngãi.
Mặt khác, dự toán áp dụng sai tỷ lệ chi phí trực tiếp, tỷ lệ tận dụng đất, cát đào đắp, tính sai loại ô tô vận chuyển.
Thế nên phải giảm trừ thanh toán hơn 8,4 tỷ đồng.
Chủ đầu tư dự án cũng chấp thuận cho các nhà thầu liên danh.
Chuyển nhượng khối lượng, thực hiện không đúng cam kết khi tham gia đấu thầu như phần bê tông nhựa của dự án.
Đáng chú ý, dự án này còn có biểu hiện thông đồng giữa các nhà thầu để cho một đơn vị trúng thầu ở gói thầu số 12 xây lắp.
Gói thầu số 14, tư vấn giám sát thi công.
Mới đây, tỉnh Hòa Bình cũng đang tiến hành rà soát các dự án, gói thầu trên địa bàn có liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và Phúc Sơn.
Ngày 6 tháng 5, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hòa Bình xác nhận.
Đơn vị đã ban hành công văn gửi các sở, ban ngành thuộc tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố về việc phối hợp.
Cung cấp thông tin liên quan đến Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Theo đó, để nắm tình hình phục vụ công tác quản lý nhà nước về hoạt động đấu thầu.
Sở Kế hoạch và Đầu tư đề nghị các cơ quan, đơn vị chủ đầu tư rà soát, thống kê các dự án.
Dự toán mua sắm, gói thầu có sự tham gia của hai nhà thầu nêu trên tại cơ quan đơn vị mình.
Đồng thời, gửi về Sở Kế hoạch và Đầu tư trước ngày 11 tháng 5 năm 2024 để tổng hợp, báo cáo cơ quan chức năng.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, chiều ngày 4 tháng 5.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an đã có thông tin về tiến độ điều tra và những diễn biến mới liên quan đến vụ án đang được dư luận quan tâm.
Trong đó có vụ án liên quan đến tập đoàn Thuận An và tập đoàn Phúc Sơn.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố.
Bắt tạm giam 23 bị can, tăng 6 bị can so với công bố tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Về vụ án liên quan đến tập đoàn Thuận An, cơ quan công an đã khởi tố, bắt tạm giam 8 bị can.
Trong đó có bị can mới nhất là ông Dương Văn Thái, Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các thủ tục tố tụng được tiến hành vào ngày 1 tháng 5.